Sau một nhầm lẫn vào tuần trước về hướng dẫn cho phép mọi người rời đi sau 5 ngày không có triệu chứng.
CDC đã giảm thời gian cách ly được khuyến nghị cho những người bị COVID-19 không có triệu chứng từ 10 ngày xuống còn 5 ngày.
Tuy nhiên, CDC không yêu cầu xét nghiệm để xác nhận rằng một người không còn lây nhiễm trước khi họ đi làm trở lại hoặc tái hòa nhập.
Khiến một số chuyên gia đặt ra nghi vấn.
Trong một cuộc phỏng vấn khác với ABC News ngày 2 tháng 1, ông Fauci bày tỏ.
Bạn nói đúng, đã có một số lo ngại về việc tại sao chúng tôi không yêu cầu những người đã cách ly 5 ngày thực hiện xét nghiệm.
Điều đó hiện đang được xem xét. CDC sẽ sớm đưa ra kết luận trong nay mai.
Các nhà chức trách Mỹ báo cáo ít nhất 346.869 ca nhiễm mới vào ngày 1 tháng 1, theo một cuộc kiểm đếm của Reuters.
Số người chết do COVID-19 ở nước này đã tăng lên tổng số 828.560.
Tại Israel vừa qua đã ghi nhận trường hợp đầu tiên mắc đồng thời COVID-19 và cúm mùa. Bệnh viện Beilinson ở thành phố Petah Tikva của Israel.
Cho biết trường hợp mắc cùng lúc hai bệnh nói trên là một người phụ nữ mang thai chưa tiêm phòng covid mười chín.
Một số báo cáo cho rằng đây có thể là trường hợp bệnh kép đầu tiên trên thế giới.
Tuy nhiên, các báo cáo về bệnh nhân mắc đồng thời COVID-19 và cúm mùa đã xuất hiện ở Mỹ vào đầu mùa xuân năm 2020.
Nữ bệnh nhân chỉ có các triệu chứng nhẹ và đã xuất viện với tình trạng sức khỏe tốt.
Ca bệnh COVID-19 ở Israel đang gia tăng trong thời gian gần đây.
Mối lo ngại.
Càng tăng thêm khi hiện đang vào mùa cúm.
Và vào mùa đông năm ngoái thì.
Các hạn chế phòng dịch COVID-19 đã dập tắt phần lớn các ca bệnh cúm.
Nhưng năm nay tình hình có thể khác đi.
Các quan chức y tế cho biết nhiều khả năng có nhiều người khác đã nhiễm cả hai bệnh.
Nhưng chưa được phát hiện.
Bộ Y tế đang nghiên cứu trường hợp của bệnh nhân nữ nói trên.
Để xem liệu mắc cả hai bệnh thì có tăng nguy cơ bệnh trở nặng hơn hay không.
Tuần trước, một người phụ nữ mang thai 31 tuổi đã tử vong tại Jerusalem sau khi mắc bệnh cúm.
Con trai của bệnh nhân này đã chào đời khỏe mạnh tại trung tâm y tế Hasa bằng phương pháp mổ.
Ngay sau ca mổ, sản phụ nói trên được đặt máy thở do biến chứng hô hấp.
Nhưng tình trạng ngày càng xấu đi và qua đời.
Biến thể Omicron tấn công Hà Lan khiến số ca mắc mới tại nước này tăng nhanh chóng.
Nhiều bệnh viện có tình trạng quá tải.
Nước này đã áp đặt lệnh phong tỏa vào dịp năm mới để ngăn chặn biến thể Omicron lây lan.
Tuy nhiên, giữa phong tỏa vẫn có bữa tiệc hàng trăm người tổ chức bất chấp dịch vào ngày đầu năm.
Cảnh sát Hà Lan ngày 1 tháng 1 vừa qua đã chặn các bữa tiệc năm mới vi phạm quy định chống dịch COVID-19 này.
Hàng chục sĩ quan cảnh sát đã được điều động tới địa điểm tổ chức buổi tiệc là một nhà máy bỏ hoang.
Tại thị trấn Rijswijk, miền trung đất nước.
Một số người tham gia tiệc đã bị bắt nhưng không có bạo lực nổ ra.
Bữa tiệc bất hợp pháp thu hút cả những người từ các quốc gia khác.
Khi người dân địa phương cho biết họ nhìn thấy cả xe.
Từ Pháp, Đức, Tây Ban Nha và Italy.
Đó là một bữa tiệc phi pháp và nó bị cấm.
Thị trưởng Rijswijk Josan Meyers nói.
Nó hoàn toàn không phù hợp với thời điểm khủng hoảng COVID-19.
Các biện pháp y tế áp dụng cho tất cả mọi người.
Trong bối cảnh số ca nhiễm gia tăng đột biến vì biến chủng Omicron.
Hà Lan đã áp đặt một loạt biện pháp hạn chế mới từ trước Giáng sinh.
Các quán bar và cửa hàng không thiết yếu phải đóng cửa cho đến 14 tháng 1.
Dù chính quyền đã ban lệnh cấm bắn pháo hoa mừng năm mới trên toàn quốc.
Nhiều người vẫn không tuân thủ.